Nhưng sau 3 năm thực hiện, Bình Minh đã có xã nông thôn mới đầu tiên là xã Đông Thạnh.
Đến cuối năm 2017, 4 xã còn lại đều đạt chuẩn nông thôn mới.
Từ đó giúp đưa thị xã Bình Minh là đơn vị hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Vĩnh Long.
Mục đích là làm sao là nông thôn mới, cái bản chất cốt lõi cuối cùng đó là đời sống của người dân phải được nâng lên.
Nếu mà đời sống người dân không nâng lên thì ta cũng không có nói nông thôn mới để làm gì.
Từ chỗ đó thì cấp ủy chính quyền có cái chủ động xây dựng cái kế hoạch cụ thể, chi tiết, kể cả nội dung.
Rồi thời gian hoàn thành cũng như là phân công cái người chịu trách nhiệm chính trong xử lý tất cả những công việc cho chuẩn bị cho nông thôn mới.
Điều thấy rõ nhất ở thị xã Bình Minh hiện nay là đời sống và thu nhập người dân tăng lên đáng kể.
Cụ thể đã đạt 43 triệu
đồng một người một năm, tăng gấp 3,82 lần so với năm hai nghìn.
Nổi bật tiếp theo phải kể đến là cơ cấu ngành nông nghiệp thị xã.
Hiện nay, Bình Minh đã xây dựng dùng chuyên canh cây ăn trái, trái cây đặc sản như bưởi Năm Roi đạt diện tích 2.062 hectare, sản lượng 25.800 tấn một năm.
Dùng chuyên màu cải xà lách son, rau diếp cá ở xã Thuận An với 200 hecta, sản lượng bình quân 29.300 tấn mỗi năm.
Mang lại thu nhập bình quân cho người dân từ 450 đến 750 triệu đồng một hectare.
Ngoài ra, còn dùng lúa đặc sản chất lượng cao xã Đông Thạnh, dùng chăn nuôi gia súc gia cầm, bước đầu đã hình thành được mối liên kết giữa nông dân với doanh nghiệp, từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm.
Thì cái từ mà được công nhận là cái xã nông thôn mới thì sự có địa phương hỗ trợ cho tiếp như là vét kinh rồi làm đường này kia cho nó thuận tiện.
Như cái đường mấy sông ở dưới thì nó cũng đang làm thì cái thương lái nó vận chuyển.
Hàng hóa dễ thì bên đây tiêu thụ cải mình cũng dễ bán hơn.
Cùng với nhiều giải pháp đồng bộ khác như đào tạo nghề, giải quyết việc làm, tạo điều kiện cho các hộ vay vốn ngân hàng và các nguồn vốn khác.
Tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật, đào tạo nghề cho lao động nông thôn, thực hiện các chương trình an sinh xã hội.
Cùng với sự quan tâm hỗ trợ giúp đỡ của cộng đồng đã giải quyết cơ bản những vấn đề bức xúc của hộ nghèo, cận nghèo.
Nhờ vậy, công tác giảm nghèo đã đạt được kết quả tốt.
Hiện tại tỷ lệ hộ nghèo đa chiều tại 5 xã còn 1,59%. Thì hồi đó thì tụi tôi đi làm cũng đi xa xôi lắm, rồi ấp rồi với xã rồi kêu về đây để tôi chạy rác nông thôn để cho tôi nghèo là nó qua cái cảnh nghèo. Rồi như ngày nay là vợ chồng tôi nghèo thì nó cũng là không còn nghèo nữa, mà vươn lên thì tiền thì mình có tiền hàng ngày, hàng tháng, tháng thu nhập cũng được 6 triệu mấy, 7 triệu bạc hàng tháng.
Về phát triển giáo dục, y tế, văn hóa và bảo vệ môi trường cũng có nhiều chuyển biến rõ nét.
Những năm qua, giáo dục và đào tạo thị xã luôn được chú trọng đầu tư, nâng cấp, giúp phát triển toàn diện về mọi mặt.
Mạng lưới trường học, quy mô giáo dục đào tạo tiếp tục phát triển ở tất cả các cấp học.
Tỷ lệ học sinh tốt nghiệp ở các cấp đạt 89,19%.
Được sự chăm lo của Ủy ban thị xã Bình Minh, phòng giáo dục đào tạo thì xây dựng cho trường đạt chuẩn quốc gia. Thì hiện nay.
Thì trường có đủ các cái phòng chức năng, cho nên nó là phụ huynh và học sinh, giáo viên cũng phấn khởi.
Và từ đó thì nâng cao cái chất lượng lên.
Điển hình như năm học vừa qua thì tỷ lệ học sinh lên lớp là 100%, học sinh tốt nghiệp thì cũng đạt 100%.
Trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia này.
Thị xã Bình Minh cũng đạt nhiều kết quả trong công tác xây dựng hệ thống tổ chức chính trị xã hội.
Xây dựng được thế trận lòng dân vững vàng, để từ đó người dân cùng chính quyền chung tay hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Một cái vấn đề nữa phải nói là quan trọng nữa là phải nói rằng là cái sự chung sức chung lòng của người dân rất là cao trong xây dựng nông thôn mới.
Và hình như không còn một cái khoảng cách giữa người dân với chính quyền mà nó xa như trước đây là không phải.
Mà nó được gần hơn trong từ cái giải quyết trong cái thủ tục hành chính, trong cái tiếp xúc của cuộc sống đời thường thì nó cũng được tốt hơn trước nhiều.
xin chào và hẹn gặp lại